Một thông tin đáng chú ý đối với người dân và doanh nghiệp.
Đó là trong năm nay thì Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ triển khai 23 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3.
Và cung cấp ít nhất là 30% số dịch vụ công trực tuyến ở mức độ 4.
Theo đó, Bộ sẽ cung cấp thêm ít nhất là 46 dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Để triển khai nhiệm vụ này thì các đơn vị chức năng cùng rà soát, đánh giá.
Để nâng các dịch vụ công hiện đang ở mức 3 lên mức 4.
Và đồng thời bổ sung chức năng hỗ trợ thanh toán phí lệ phí qua môi trường mạng.
Hiện nay, Bộ Thông tin và Truyền thông đang cung cấp 197 dịch vụ công trực tuyến.
Trong đó có 57 dịch vụ công ở mức độ 3 và 14 dịch vụ công ở mức độ 4.
Tuy nhiên thì mới chỉ có khoảng từ 15 đến 20% dịch vụ phát sinh thủ tục trên mạng.
Khoảng 80% còn lại thì vẫn được thực hiện trực tiếp hoặc là qua đường bưu chính.